Về đường dây cá độ bóng đá với số tiền giao dịch mỗi tháng hơn 40 tỷ đồng.
Bảy đối tượng vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk ra quyết định khởi tố.
Như tin đã đưa trước đó, Công an tỉnh Đắk Lắk đã đồng loạt tổ chức triệt phá đường dây đánh bạc quy mô lớn.
Hoạt động tinh vi phức tạp do Lê Quốc Hoàng trú tại thành phố Buôn Ma Thuột cầm đầu.
Bước đầu công an đã làm rõ, đầu năm 2022, Hoàng mua một tài khoản cá độ bóng đá trên mạng.
Cùng một đối tượng không rõ lai lịch ở thành phố Hồ Chí Minh.
Sau đó Hoàng về chia nhỏ thành nhiều tài khoản rồi giao cho các đối tượng trong đường dây.
Hàng ngày thông qua trang mạng, các đối tượng đã tổ chức cá độ bóng đá với các con bạc trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.